Tối ngày 5 tháng 5, Sở Y tế, cơ quan ban thường trực Ban chỉ đạo đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tỉnh.
Cung cấp thông cáo báo chí tiếp tục cập nhật tình hình về vụ ngộ độc thực phẩm trên địa bàn thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Theo đó, tính đến 16 h 30 ngày 5 tháng 5, ghi nhận thêm 5 trường hợp nhập viện liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm.
Do ăn bánh mì trên địa bàn thành phố Long Khánh, nâng tổng số trường hợp nhập viện lên năm trăm.
Hiện tại có 207 trường hợp đã xuất viện, tiếp tục theo dõi tại nhà, 338 trường hợp theo dõi điều trị tại các bệnh viện.
Các bệnh tiên lượng rất nặng đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai có tiến triển tốt, hiện đã ngưng lọc máu.
Các triệu chứng đã giảm, đã tự mở mắt được. Các trường hợp nặng khác cũng đã có tiến triển tốt.
Sở Y tế chỉ đạo các đơn vị không được chủ quan, tiếp tục sẵn sàng cho điều kiện tốt nhất để điều trị cho người bệnh.
Đồng thời phát hành giấy mời khẩn mời các địa phương, đơn vị liên quan dự họp nhằm tăng cường công tác quản lý an toàn thực phẩm.
Đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Liên quan đến vụ việc này, trao đổi với phóng viên, Giám đốc Sở Y tế Lê Quang Trung cho biết.
Nếu số ca nhập viện còn tiếp tục gia tăng, sẽ chuyển bệnh nhân về các trung tâm y tế, phòng khám đa khoa tư nhân lân cận.
Trường hợp có nhiều ca bệnh nặng sẽ chuyển về Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất hoặc mời tuyến chuyên để hỗ trợ chuyên môn.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Sở Y tế cũng đã có công văn hỏa tốc yêu cầu các bệnh viện tăng cường công tác điều trị vụ ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Giám đốc Sở Y tế đề nghị Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tập trung tối đa nguồn lực.
Bố trí đầy đủ bác sĩ, thuốc men, thiết bị, vật tư y tế, tích cực điều trị cho các bệnh nhân ngộ độc thực phẩm để giảm thiểu tối đa ảnh hưởng xấu đối với sức khỏe, tính mạng của bệnh nhân.